Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Cải cách hành chính được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sự kiện Bộ Công Thương công bố cắt giảm 675 điều kiện đầu tư kinh doanh với mục đích cải cách thủ tục hành chính cho doanh nghiệp đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Đây cũng là chủ đề chúng tôi sẽ bàn luận trong phần sau của chương trình ngày hôm nay.
Còn bây giờ như thường lệ sẽ là phần tin cải cách hành chính đáng chú ý. Sau gần 6 tháng thực hiện thí điểm tại Kho bạc Nhà nước Thừa Thiên Huế và Phú Thọ, đề án thống nhất đầu mối kiểm soát các khoản chi ngân sách sẽ được Kho bạc Nhà nước triển khai.
ví dụ như lĩnh vực an toàn thực phẩm là ngành được cắt giảm nhiều nhất

chúng tôi cho rằng là một trong những cách thức quản lý là
cái hàng rào vào là dễ dàng và minh bạch ai cũng biết là những điều kiện kinh doanh như vậy

Chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm, đơn giản thủ tục hành chính, hạn chế giấy phép con. Điều đó có nghĩa Bộ Công Thương đang cố gắng thay đổi cách tiếp.
chuyển vào kiểm tra theo sát xuất

Chuyển vào theo dõi, chuyển vào kiểm tra theo xác suất. Thì chính vì thế mà mỗi doanh nghiệp phải nhận thức được rằng là nhà nước thúc đẩy hoạt động kinh doanh, khuyến khích hoạt động kinh doanh, nhưng mà anh phải kinh doanh một cách nghiêm chỉnh, đúng pháp luật.
Còn nếu mà anh kinh doanh mà không đúng pháp luật.
Ảnh hưởng đến lợi ích của người tiêu dùng, vi phạm những trật tự công.
Thì sẽ có những hình thức xử phạt rất là thích đáng.
Một trong những nguyên tắc, một trong những cái định hướng của cách hành chính hiện đại.
Của nhà nước pháp quyền, rồi của thể chế thị trường.
Đó là tôn trọng, tạo thuận lợi tối đa các cái quyền kinh doanh của doanh nghiệp.
Cũng như đảm bảo quyền tài sản và các lợi ích hợp pháp khác.
Cái thứ hai là thực hiện cái việc mà thay vì quản chặt thì chuyển sang hỗ trợ đồng hành.
Và thay vì tiền kiểm chặt chẽ thì chuyển sang hậu kiểm chặt chẽ hơn.
Và nới lỏng đầu vào, vân vân.
Tất cả những yếu tố đó thì cho thấy rõ ràng là cái việc thực hiện cái này.
Nó phải đi mạnh theo cái hướng tăng cường hậu kiểm.
Thay vì là chỉ làm ở khâu tiền kiểm.
Cũng như là phải nâng cao cái ý thức phục vụ.
Thay vì chỉ quản lý và quản chặt doanh nghiệp, nhất là cấm đoán.
Nỗ lực cải cách điều kiện kinh doanh cho doanh nghiệp.
Không thể chỉ dựa vào vai của Bộ Công Thương.
Cơ quan chức năng cần có những đánh giá tổng thể.
Trên cơ sở lắng nghe tiếng nói của cộng đồng doanh nghiệp.
Nên có những cuộc khảo sát chi tiết về doanh nghiệp mà.
Để xem được là họ đang vướng mắc ở những cái việc kinh doanh như nào.
Những cái khâu nào thì từ cái việc mà khảo sát đấy.
Thì sẽ rút được ra những cái việc mà cần thiết là phải cắt giảm.
Những cái điều kiện kinh doanh nào.
Tại vì những cái điều kiện kinh doanh để mà doanh nghiệp nó phát triển được.
Thì nó cần phải rút ngắn thời gian cho doanh nghiệp.
Nếu như trước đó các bộ ngành là tham khảo các cái đề xuất.
Của chính các cái đối tượng doanh nghiệp.
Mà phải tuân thủ các cái quy định họ đặt ra.
Họ đề xuất ngược trở lại.
Nếu các bộ ngành chủ động là tiếp thu cái đấy trước.
Để đưa ra cái đề xuất với chính phủ trước khi thẩm định.
Thì đấy là tốt nhất.
Còn nếu không thì cơ quan thẩm định phải xem xét cả hai ý kiến hai bên.
Thưa quý vị, cuộc đấu tranh cải cách thủ tục hành chính diễn ra dai dẳng từ nhiều năm qua.
Nhưng vẫn còn đó những điều kiện kinh doanh hạn chế sự cạnh tranh bình đẳng cho các doanh nghiệp.
Hiệu quả của việc cắt giảm các điều kiện kinh doanh lần này.
Sẽ phải chờ thời gian khẳng định trên thực tế.
Với tinh thần tiên phong của Bộ Công Thương.
Rất cần sự nỗ lực đồng bộ của các bộ ngành.
Liên quan, thay đổi tư duy quản lý, tháo gỡ rào cản.
Khuyến khích doanh nghiệp phát triển và hội nhập.
Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.